Thực hiện trót lọt 15 vụ trộm cắp tài sản là điện thoại di động cao cấp tại nhiều địa bàn khác nhau với phương thức thủ đoạn hết sức tinh vi, mới mẻ.
Siêu trộm Phạm Văn Linh có hộ khẩu thường trú tại xã Ngọc Thọ, huyện Triệu Sơn, tỉnh Thanh Hóa, vẫn không qua mắt được các trinh sát hình sự.
Và sáng ngày 29 tháng 4, đội cảnh sát kinh tế công an quận Hai Bà Trưng, thành phố Hà Nội đã di lý đối tượng về cơ quan công an để đấu tranh và làm rõ về hành vi trộm cắp tài sản.
Phản ánh ngay sau đây của phóng viên ANTV. Do không có công ăn.
Việc làm nên để tiêu xài cá nhân, Phạm Văn Linh đã vào nhóm Hội những người vỡ nợ làm liều trên mạng xã hội Facebook để tìm hiểu xem các clip, video về cách thức lấy trộm điện thoại di động trong các cửa hàng rồi tự tay tiến hành lấy trộm. Để lực lượng chức năng không phát hiện ra, trước khi thực hiện hành vi, Linh đã dùng trang bị bảo hộ như là áo, mũ kín để che giấu hành vi. Hiện hành vi của em là em lấy điện thoại ở trong hộp ạ, em đổi điện thoại cũ lấy điện thoại mới ạ. Thường thường em lấy là ở trong Thế Giới Di Động ạ.
Vì là ở nơi đấy là thường thường là người ta có hộp, nhân viên nhiều khi người ta không để ý.
Thì được thì em trao đổi, em bán cho một người ạ. Với giá thường thường là 11, 12 triệu ạ.
Hiện nay thì có các hội nhóm ở trên mạng đều hướng dẫn về cái.
Thủ đoạn hành vi phạm tội rồi tiêu thụ tài sản rồi là che giấu hành vi phạm tội.
Thì đấy cũng là một hội nhóm mà tôi nghĩ rằng cơ quan chức năng sắp tới cũng sẽ có những cái biện pháp nhất định để mình tác động làm sao mà định hướng và có thể là đi đến mà triệt xóa các cái hội nhóm này.
Bởi vì thực ra mà nói, đây là những hội nhóm diễn đàn trên mạng công khai, thì các đối tượng khi có nhu cầu cần tìm hiểu thì các đối tượng vào tìm hiểu.
Và thực tế trong thời gian vừa qua cũng đã một số vụ việc mà các đối tượng đã thực hiện về cái việc từ tìm hiểu.
Rồi đến thực hiện hành vi, rồi đến tiêu thụ tài sản.
Đây là toàn bộ số tang vật mà đối tượng đã lấy được.
Tổng số tài sản Linh đã trộm cắp được tính đến thời điểm hiện tại lên tới gần 450 triệu đồng.
Hành vi của đối tượng được thực hiện trên nhiều địa bàn như Hà Nội, Thái Nguyên, Hải Phòng, Ninh Bình.
Riêng trên địa bàn Hà Nội có tới 7 quận huyện đối tượng đã trộm cắp.
Đối tượng là một người đã có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Và đối tượng đã đặt thời gian ra để nghiên cứu về đặc điểm cái loại tài sản mà đối tượng định trộm cắp.
Và khi nghiên cứu kỹ loại đặc điểm đấy thì đối tượng đã đi rà soát trên các cái cửa hàng bán cái loại điện thoại đấy.
Đối tượng có sự khảo sát về địa điểm.
Sau đó về cái thực hiện hành vi và cái thủ đoạn của đối tượng thì đối tượng trước đó đã thực hành thuần thục.
Sau đó đối tượng đã đến các cửa hàng và hoạt động gây án.
Về khó khăn trong quá trình đấu tranh bắt giữ đối tượng.
Trộm cắp tài sản điện thoại này thì chúng tôi thấy rằng có một vài khó khăn như sau.
Đối tượng thì là thực hiện hành vi phạm tội ở một tỉnh và mang về một tỉnh khác tiêu thụ tài sản.
Do đó là dẫn đến việc gặp khó khăn trong quá trình thu giữ tài sản.
Bên cạnh đấy là với cái thủ đoạn rất là tinh vi như thế thì người bị hại bị mất tài sản không phát hiện ra ngay để trình báo với cơ quan chức năng.
Có những vụ việc mà cơ quan điều tra công an quận Hai Bà Trưng đã thu hồi được tài sản.
Và liên hệ với bị hại thì bị hại mới biết được rằng là mình đã bị mất.
Một số tài sản như thế.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng tiến hành mở rộng, xử lý đối tượng theo quy định của pháp luật.